Thanh Hóa cũng là một địa phương chịu ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3.
Lũ ống, lũ quét đã xảy ra tại một số khu vực miền núi trên địa bàn tỉnh.
Lũ đã gây ra nhiều thương vong về người và tài sản cho khu vực này của tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ trong vòng từ tối qua đến dạng sáng nay ngày 20 tháng 7.
Tại bản Hắc, xã Trí Nang, huyện Lang Chánh, lũ đã cuốn trôi ba nhà dân, làm chết hai người, hai người mất tích.
Cả bốn nạn nhân đều là người trong một gia đình, nạn nhân nhỏ nhất mới được 4 tuổi.
Ngoài ra một số tuyến đường giao thông liên xã và tỉnh lộ cũng bị sạt lở vùi lấp gây ách tắc giao thông.
Trước những thiệt hại lớn về người và tài sản, lãnh đạo huyện Lang Chánh đã xuống địa bàn.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Đồng thời giả soát, thông báo cho các hộ trong vùng nguy hiểm di rời đến nơi an toàn.
Đến nay, 45 hộ dân với 185 nhân khẩu đã rời khỏi vùng nguy hiểm.